Thực hiện chương trình đồng hành cùng phụ nữ biên cương, thời gian qua, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Lào Cai đã tích cực phối hợp với các cơ quan đơn vị tăng cường tuyên truyền, vận động và hỗ trợ chị em phụ nữ vùng biên giới nâng cao thu nhập, phát triển kinh tế, xây dựng biên giới ngày càng vững mạnh.
Cứ đều đặn mỗi tháng, các chiến sĩ đồn biên phòng Trịnh Tường lại xuống từng thôn bản để cùng với chị em phụ nữ và người dân tham gia lao động sản xuất.
Bằng những hành động thiết thực như thế này đã giúp đỡ rất nhiều cho chị em phụ nữ vùng biên giới nơi đây để họ giảm bớt được phần nào những khó khăn vất vả, đồng thời gắn kết thêm tình quân dân.
Chúng tôi cũng đã thường xuyên trực tiếp xuống cùng với lại bà con dân, đặc biệt là các cái.
Chi hội phụ nữ tổ chức triển khai thực hiện tốt các chương trình đồng hành cùng nữ biên cương trên địa bàn biên giới, phối hợp cùng với các ủy quyền địa phương hướng dẫn đôn đốc chỉ đạo các chi hội phụ nữ ở cái thôn, nhất là cái thôn biên giới.
Trong cái việc phối hợp cùng với đồn biên phòng Trịnh Tường để tổ chức tuần tra rồi là bảo vệ những các cái chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Được phát động từ năm 2018, chương trình đồng hành cùng phụ nữ biên cương.
Đã mang lại hiệu quả thiết thực cho phụ nữ vùng biên giới của tỉnh Lào Cai.
Bằng những việc làm cụ thể, các cấp hội đã hỗ trợ hướng dẫn cho phụ nữ phát huy vai trò chủ động tích cực trong xây dựng gia đình hạnh phúc, gia đình 503 sạch.
Đến nay đã có 10 nhà mái ấm tình thương được xây dựng cho các chị em có hoàn cảnh khó khăn, hỗ trợ phát triển các mô hình kinh tế với số tiền gần 1 tỷ đồng.
Từ khi phát động cho đến nay thì cái chương trình đã mang lại hiệu quả rất là lớn.
Thứ nhất là phụ nữ được tuyên truyền để nâng cao nhận thức, trình độ, kỹ năng.
Từ cái việc mà biết chăm sóc sức khỏe cho gia đình đến cái việc mà biết thế nào là yêu thương lan tỏa để giúp cho mỗi một người phụ nữ hạnh phúc.
Cái chương trình đồng hành này nó rất là giá trị.
Nó không chỉ là chỉ giúp cho phụ nữ nhưng nó lại là góp phần để làm tốt cái vấn đề an sinh xã hội.
Chương trình đồng hành cùng phụ nữ biên cương đã và đang thể hiện vai trò của mình.
Để giúp đỡ các chị em vùng biên giới khó khăn của tỉnh Lào Cai từng bước vươn lên trong cuộc sống.
Rút ngắn khoảng cách chênh lệch giữa miền núi và miền xuôi, góp phần quan trọng giữ gìn, bảo vệ và phát triển vùng biên cương của Tổ quốc.